Tại Đại học Nghiên cứu Công nghệ Quốc gia ở thủ đô Moscow, Ban Cán sự đoàn tại Liên bang Nga đã long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tham dự lễ meeting có đại diện Đảng ủy nước ngoài tại Liên bang Nga, đại diện Hội Cộng đồng người Việt, tùy viên quốc phòng, đại diện Đoàn Thanh niên Cộng sản Lenin Liên bang Nga.
Cùng đông đảo các bạn đoàn viên thanh niên đang học tập, nghiên cứu tại các trường đại học tại thủ đô Moscow, cũng như nhiều bạn sinh viên quốc tế nghiên cứu về Việt Nam.
Sau lễ chào cờ, hát quốc ca và đoàn ca là phần giới thiệu lịch sử hình thành và phát triển của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tóm tắt về lịch sử phát triển đoàn thanh niên tại Liên bang Nga.
Được thành lập năm 2001 với nhiệm vụ xây dựng và phát triển tổ chức đoàn, đồng thời giáo dục chính trị tư tưởng cho đoàn viên thanh niên, góp phần giúp cho cộng đồng người Việt tại Liên bang Nga.
Ban cán sự đoàn tại Liên bang Nga đã trở thành tổ chức đoàn lớn nhất ở nước ngoài, quản lý hệ thống các cơ sở đoàn rộng khắp Liên bang Nga, gồm 5 thành đoàn, 14 liên chi đoàn và 38 chi đoàn với hơn 4.000 đoàn viên.